Giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, tạo môi trường thuận lợi cho sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy phát triển nhanh và bền vững là tiêu đề bài viết của đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ về tình hình kinh tế vĩ mô thời gian qua.
Những bài học kinh nghiệm sâu sắc và quan điểm chủ đạo về điều hành trong thời gian tới của chính phủ.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Trong chương trình trước, chúng tôi đã giới thiệu phần đầu của bài viết quan trọng này.
Chương trình hôm nay giới thiệu phần còn lại của bài viết, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đất nước ta đang bước vào giai đoạn mới của quá trình phát triển.
Với những thời cơ thuận lợi và khó khăn, thách thức đan xen.
Tình hình thế giới, khu vực diễn biến phức tạp, khó lường.
Kinh tế thế giới dự báo tăng trưởng cao hơn năm 2017, nhưng còn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Việc Hoa Kỳ và các quốc gia đối tác lớn thay đổi chính sách theo hướng tăng lãi suất.
Gia tăng bảo hộ và giảm thuế để thu hút đầu tư về nước đã và đang tác động lớn đến sự ổn định.
Trật tự kinh tế thế giới cũng như tình hình kinh tế vĩ mô và nhiều ngành, lĩnh vực của nền kinh tế nước ta.
Ở trong nước, chúng ta có nhiều thuận lợi được kế thừa thành tựu sau hơn 30 năm đổi mới.
Thế và lực của nền kinh tế ngày càng lớn mạnh, tình hình kinh tế vĩ mô ổn định hơn.
Các cấp các ngành có thêm nhiều kinh nghiệm hơn trong chỉ đạo điều hành thực tiễn.
Tuy nhiên, khó khăn thách thức còn rất lớn, tiềm ẩn nhiều yếu tố gây bất ổn vĩ mô.
Đặc biệt là rủi ro lạm phát tăng cao trước những biến động giá năng lượng, hàng hóa cơ bản trên thế giới.
Sức ép của thực hiện lộ trình thị trường hóa giá điện, dịch vụ giáo dục, y tế.
Và những biện pháp thúc đẩy tăng trưởng thông qua các công cụ chính sách tài khóa, tiền tệ.
Nhu cầu chi đầu tư phát triển rất lớn trong khi nguồn lực nội tại còn hạn hẹp.
Nguồn lực bên ngoài biến động do phụ thuộc vào nhiều yếu tố khách quan, chủ quan.
Tính ổn định, bền vững và khả năng chống chịu của nền kinh tế.
Của các ngành lĩnh vực của cộng đồng doanh nghiệp còn hạn chế trong bối cảnh thế giới.
Biến động phức tạp, khó lường, cạnh tranh ngày càng gay gắt dưới tác động mạnh mẽ.
Của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Ổn định kinh tế vĩ mô được Đảng và Nhà nước xác định là nhiệm vụ quan trọng.
Xuyên suốt và ưu tiên để tạo nền tảng cho tăng trưởng nhanh, bền vững.
Thể hiện rõ trong văn kiện Đại hội Đảng lần thứ mười hai.
nghị quyết của quốc hội về phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Và nghị quyết 01 của Chính phủ.
Quan điểm chủ đạo về điều hành kinh tế vĩ mô.
Của chính phủ trong thời gian tới là.
Điều hành quyết liệt, chủ động, linh hoạt, kết hợp hài hòa và đồng bộ.
Giữa các công cụ chính sách để bảo đảm ổn định vững chắc kinh tế vĩ mô.
Bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Phấn đấu tăng trưởng năm 2018 cao hơn năm hai nghìn mười tám.
Và tạo nền tảng cho tăng trưởng nhanh hơn, bền vững hơn trong những năm tiếp theo.
Cùng với việc tiếp tục phát huy một cách hiệu quả.
Triệt để những kinh nghiệm điều hành kinh tế vĩ mô trên đây.
Thời gian tới.
Chúng ta cần tập trung thực hiện một số định hướng chính sách, giải pháp trọng tâm sau đây.
Một là thực hiện chính sách tiền tệ thận trọng, hiệu quả.
Điều hành cung tiền và tăng trưởng tín dụng phù hợp.
Tránh gây sức ép lên lạm phát.
Thúc đẩy cơ cấu lại các tổ chức tín dụng.
Xử lý nợ xấu gắn với bảo đảm chất lượng tín dụng.
Nhất là những lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro như cho vay tiêu dùng và bất động sản.
Phấn đấu giảm mặt bằng lãi suất.
Giữ ổn định giá trị đồng tiền.
Tỷ giá theo tín hiệu thị trường.
Không để biến động lớn, phù hợp với diễn biến lạm phát.
Tăng dự trữ ngoại hối.
Có kịch bản để đối phó với các cú sốc từ bên ngoài và nội tại nền kinh tế.
Khó khăn, thách thức trong việc kiểm soát lạm phát năm 2018 là rất lớn.
Trong bối cảnh xu hướng tăng lãi suất, giá dầu thô và các hàng hóa cơ bản trên thế giới.
Ở bên trong, chúng ta cần thực hiện lộ trình giá thị trường.
Đối với điện, dịch vụ giáo dục, y tế.
Và cũng phải trung hòa một lượng ngoại tệ lớn đang rót vào nền kinh tế.
Trong điều kiện không gian chính sách hạn hẹp, tâm lý kỳ vọng lạm phát còn lớn.
Cần chủ động điều hành chính sách tiền tệ, tỷ giá, lãi suất phù hợp.
Kết hợp đồng bộ với chính sách tài khóa và các chính sách vĩ mô khác.
Để thực hiện bằng được mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, chú trọng thời điểm, mức độ điều chỉnh chính sách của các nước.
Nhất là về lãi suất để có đối sách phù hợp, kịp thời.
Hai là thực hiện chính sách tài khóa chặt chẽ, triệt để, tiết kiệm.
Bảo đảm kỷ luật tài chính, ngân sách nhà nước ở tất cả các ngành, các cấp.
Quyết liệt chống thất thu, chuyển giá, trốn thuế, mở rộng và không để xói mòn cơ sở thuế.
Triệt để tiết kiệm chi thường xuyên, mua sắm, hội họp.
Có giải pháp phù hợp bảo đảm tập trung nguồn lực để ngân sách trung ương đóng vai trò chủ đạo.
Huy động và sử dụng có hiệu quả nguồn lực từ tài sản công.
Quản lý sử dụng hiệu quả nợ công và bảo đảm khả năng trả nợ.
Bảo đảm an toàn nợ công và tài chính quốc gia.
Không để nợ công là gánh nặng mà phải là công cụ thúc đẩy phát triển.
Kiểm soát tốt các luồng vốn vào ra, tăng cường công khai minh bạch thông tin.
Nâng cao chất lượng dịch vụ, phát triển ổn định thị trường chứng khoán.
Để trở thành kênh huy động vốn chung và dài hạn quan trọng của nền kinh tế.
Góp phần chia sẻ gánh nặng với hệ thống ngân hàng.
Trong điều kiện Hoa Kỳ giảm thuế suất thu nhập doanh nghiệp.
Tăng hàng rào thuế quan dẫn đến một số quốc gia đối tác có thể thay đổi chính sách theo hướng này.
Chúng ta cần tập trung nghiên cứu, sớm có giải pháp về các chính sách thuế thương mại đầu tư phù hợp, kịp thời.
Tập trung giải quyết hiệu quả bài toán phân bổ hợp lý nguồn lực trên phạm vi cả nước, từng ngành, vùng, địa phương.
Kinh nghiệm một số quốc gia cho thấy, trong giai đoạn đầu của quá trình phát triển.
Có thể xem xét tập trung nguồn lực cho những vùng, khu vực đối tượng có hiệu quả sử dụng cao nhất.
Để tạo ra chiếc bánh to hơn.
Sau một thời gian sẽ có nguồn lực lớn hơn để phát triển cân bằng bền vững cho các vùng, khu vực, đối tượng còn lại.
Như Trung Quốc đã làm trong thời gian đầu của quá trình đổi mới.
Chúng ta cần đẩy nhanh tiến độ thực hiện và giải ngân vốn đầu tư công.
Giả soát phân bổ vốn đầu tư công hợp lý để thúc đẩy đầu tư tư nhân.
Và các hình thức đầu tư dưới dạng hợp tác công tư.
Ưu tiên cho phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng.
Về thương mại, cần tiếp tục thực hiện các giải pháp thúc đẩy xuất khẩu, kiểm soát nhập khẩu.
Với những công cụ chính sách, hàng rào kỹ thuật phù hợp với thông lệ quốc tế.
Phấn đấu cân bằng và thặng dư thương mại bền vững.
Đồng thời tăng cường liên kết theo chuỗi giá trị, nâng cao giá trị gia tăng.
Kết nối khu vực kinh tế trong nước với khu vực FDI, giữa thị trường trong nước và thị trường quốc tế.
Tiếp tục thực hiện lộ trình giá thị.
Thị trường để sớm tiến tới không bao cấp tiếp giá điện và các dịch vụ giáo dục, y tế.
Gắn với hỗ trợ đối tượng chính sách người nghèo.
Qua đó góp phần giảm những tác động ảnh hưởng bóp méo đến quyết định đầu tư kinh doanh.
Tuy nhiên, cần lưu ý điều này không có nghĩa là không quản lý giá.
Mà thực hiện nghiêm quy định pháp luật về giá.
Chống độc quyền giá, cạnh tranh không lành mạnh, thao túng, nâng giá, vi phạm pháp luật.
Thúc đẩy phát triển và quản lý tốt thương mại điện tử và các hình thức sản xuất kinh doanh mới.
Làm tốt công tác quản lý thị trường, nhất là thị trường bán lẻ, không để bị thao túng.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Để góp phần bảo vệ và phát triển sản xuất và tiêu dùng trong nước.
Thúc đẩy phát triển sản xuất kinh doanh, tạo nền tảng vi mô vững chắc cho ổn định vĩ mô.
Xác định rõ những ngành, lĩnh vực sản phẩm có lợi thế cạnh tranh chủ đạo.
Để có những chính sách hỗ trợ phát triển phù hợp theo cơ chế thị trường.
Đặc biệt chú trọng khâu tiêu thụ sản phẩm đầu ra.
Các ngành chế biến, chế tạo, nông nghiệp, dịch vụ, du lịch đang trong xu thế phục hồi tốt.
Tuy nhiên, cần chú trọng việc các nước đối tác lớn có thể áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại.
Và xu hướng của khu vực FDI để có đối sách phù hợp, kịp thời.
tám phát huy kết quả năm hai nghìn mười chín
Sớm có kịch bản cho từng ngành lĩnh vực theo quý và có biện pháp chỉ đạo quyết liệt, cụ thể.
Để bảo đảm tăng trưởng đều hơn trong các quý và đạt mục tiêu cả năm đề ra.
Tập trung nâng cao năng suất lao động, hiệu quả, năng lực cạnh tranh và khả năng chống chịu của nền kinh tế.
Của các ngành lĩnh vực doanh nghiệp thông qua các chính sách, giải pháp phù hợp, hữu hiệu.
Nhất là thúc đẩy ứng dụng công nghệ cao, tận dụng cơ hội của cách mạng công nghiệp bốn.
Củng cố ổn định kinh tế vĩ mô cần được thực hiện đồng thời với cơ cấu lại nền kinh tế trên các ngành.
Lĩnh vực như nhiều chuyên gia, tổ chức quốc tế và trong nước khuyến cáo.
Tiếp tục đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tạo đột phá mở rộng không gian phát triển kinh tế số trên cơ sở đẩy mạnh cơ cấu lại.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp nhà nước và thực sự đưa kinh tế tư nhân trở thành.
Một động lực quan trọng trong nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 5 khóa 12. Sáu là.
Hội nhập quốc tế đặt ra những thách thức lớn về ổn định kinh tế vĩ mô.
Nhưng cũng là cơ hội tốt để đổi mới công tác hoạch định và thực thi chính sách.
Chúng ta cần huy động sử dụng hiệu quả các hỗ trợ kỹ thuật, học hỏi kinh nghiệm quốc tế.
Tăng cường năng lực phân tích dự báo về kinh tế vĩ mô trên phương diện tổng thể nền kinh tế.
Và từng ngành, lĩnh vực, địa.
Lợi ích từ các hiệp định thương mại tự do FTA về lý thuyết là rất lớn.
Nhưng để hiện thực hóa, đòi hỏi các cấp, các ngành phải có sự chuẩn bị kỹ.
Và nỗ lực cải cách cơ chế chính sách liên quan.
Qua đó vừa bảo đảm ổn định vĩ mô trước những tác động sức ép từ bên ngoài.
Vừa tận dụng tốt những cơ hội để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời tăng cường tính độc lập tự chủ và khả năng chống chịu của nền kinh tế.
Trước những cú sốc bên ngoài.
Thương mại tự do đã góp phần đưa kim ngạch xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Lên gần 425 tỷ usd trong năm 2017, gấp 4 lần so với 10 năm trước khi Việt Nam gia nhập WTO.
Và chúng ta phải tận dụng tốt hơn các cơ hội, nhất là từ các hiệp định FTA thế hệ mới.
Mang lại trong thời gian tới.
Nâng cao chất lượng toàn diện công tác điều phối chính sách.
Phát huy mạnh mẽ vai trò các bộ, cơ quan tổng hợp và các bộ quản lý ngành.
Dưới sự chỉ đạo thống nhất của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Xây dựng chính sách vĩ mô phải bảo đảm nguyên tắc không vì lợi ích cục bộ mà vì tổng thể.
Chúng ta cần vận dụng linh hoạt các công cụ, phát huy tốt hơn công tác điều phối.
Và có những lựa chọn chính sách phù hợp trong năm 2019.
Đặc biệt trong bối cảnh sức ép lạm phát lớn do nhiều nguyên nhân.
Trong đó có xu hướng tăng giá của dầu thô và một số hàng hóa cơ bản trên thị trường thế giới.
Chúng ta có kiểm soát tốt lạm phát thì mới có điều kiện để tiếp tục.
Giảm mặt bằng lãi suất, hỗ trợ phát triển sản xuất kinh doanh.
Để phục vụ hiệu quả cho công tác chỉ đạo điều hành của chính phủ và các cấp, các ngành.
Cần tập trung xây dựng hệ thống thông tin dữ liệu và cảnh báo sớm về kinh tế vĩ mô.
Ở tầm quốc gia và các ngành lĩnh vực trọng yếu của nền kinh tế.
Đồng thời, nâng cao hiệu lực hiệu quả lãnh đạo, chỉ đạo điều hành của bộ máy hành chính nhà nước.
Làm tốt công tác phòng chống tham nhũng lãng phí.
Góp phần củng cố niềm tin của nhà đầu tư, doanh nghiệp và người dân.
Với nhiều tín hiệu lạc quan từ quốc tế và trong nước.
Dự báo kinh tế vĩ mô và tăng trưởng năm 2018 tiếp tục chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, chúng ta tuyệt đối không chủ quan trong bối cảnh tình hình biến đổi nhanh.
Khó dự báo với nhiều rủi ro tiềm ẩn.
Hoàn thiện thể chế, giữ ổn định kinh tế vĩ mô.
Tạo môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi là nội dung quan trọng.
Nhằm phát huy vai trò kiến tạo của nhà nước trong phát triển kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa theo đường lối đổi mới của Đảng.
Kiên quyết, kiên trì giữ ổn định kinh tế vĩ mô.
Không tăng trưởng bằng mọi giá là mục tiêu xuyên suốt trong chỉ đạo điều hành.
Dĩ bất biến, ứng vạn biến.
Chúng ta cần sử dụng linh hoạt các công cụ chính sách.
Để ứng phó kịp thời với những biến động tình hình quốc tế, trong nước.
Để giữ ổn định kinh tế vĩ mô.
Điều hành kinh tế vĩ mô vừa là khoa học.
Vừa là nghệ thuật, đòi hỏi các cấp các ngành.
Phải chủ động, linh hoạt, luôn bám sát thực tiễn.
Không ngừng đổi mới sáng tạo.
Góp phần quan trọng cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh.
Nâng cao năng lực cạnh tranh.
Đưa nền kinh tế nước ta vững bước trên con đường phát triển nhanh và bền vững.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần cuối bài viết của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Về tình hình kinh tế vĩ mô thời gian qua.
Những bài học kinh nghiệm sâu sắc và quan điểm chủ đạo.
Về điều hành trong thời gian tới của chính phủ.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.